Thấy cái lợi ích khi mà triển khai cái đấy như thế nào.
Thứ tư nữa là cái làm như thế nào. Thế nói thì rất là hay.
Thế nhưng mà.
Giả sử tôi chọn được ứng dụng rồi.
Thì tôi làm như thế nào?
Thứ nhất là bắt đầu từ đâu?
Báo chí là.
Nếu mà nói về ứng dụng dịch vụ thông minh.
Thì nó quá là nhiều, đúng không?
Thì chúng ta phải chọn ngay.
nhất là giai đoạn hành hành mười chín hai mươi này
Phải chọn được những ứng dụng dịch vụ nào.
Mà đem lại cái hiệu quả ngay.
Để tạo cái sự tin tưởng.
Để chúng ta xây dựng cái kế hoạch dài hạn hơn.
Cho phát triển dịch vụ thông minh.
Thì chúng ta chọn nhầm cái ứng dụng.
Mà nó không đem lại hiệu quả.
Thì chắc chắn là rất là khó.
Khi mà đề xuất những cái kế hoạch.
Triển khai dài hạn hơn đô thị thông minh.
Chúng ta đang đi sau một số quốc gia.
Như Hàn Quốc, Singapore.
Trong xây dựng đô thị thông minh.
Nhưng cái được của người đi sau.
Đó là có những bài học kinh nghiệm.
Mặt khác, công nghệ hiện nay.
Đã thực sự chín muồi hơn.
Trong một năm trở lại đây.
Nhiều công nghệ từ ý tưởng.
Đã hiện hữu trên thực tế.
Những cái nước làm sau.
Thì lại cũng có cái lợi như vậy.
Và đặc biệt với công nghệ.
Thì cái điều đấy là cực kỳ thuận lợi.
Mình có thể làm mới từ đầu.
Và với những công nghệ mới nhất.
Để triển khai đô thị thông minh.
Có các giải pháp khác nhau.
Có sự sáng tạo, sự tham gia.
Rất đa dạng, phong phú.
Nhưng cũng đồng thời đòi hỏi.
Phải có một quan điểm thống nhất.
Chúng ta có các cách thức tiếp cận.
Khác nhau về đô thị thông minh.
Mà tựu chung lại từ kinh nghiệm của thế giới.
Thì có thể nhìn thấy.
Là có những cách tiếp cận thiên về công nghệ.
Có những cách tiếp cận.
mà thiên về công nghệ
Thiên về việc giải quyết các vấn đề bức xúc.
Của từng đô thị.
Ví dụ như trường hợp của Ấn Độ.
Hay là cách tiếp cận.
Làm sao để chúng ta đạt được các giải pháp tối ưu hóa.
Trong đó lồng ghép cả các biện pháp khác nhau.
Bao gồm cả công nghệ.
Và giải pháp phi công nghệ.
Thì điểm này một điểm là rất là quan trọng.
Thì trong các tình huống khác nhau.
Tùy vào từng điều kiện đặc thù.
Của từng đô thị khác nhau.
Chúng ta có thể lựa chọn cách làm khác nhau.
Nhưng các quan điểm chỉ đạo.
Thì cần phải được thống nhất.
chính phủ đề nghị
Đã phê duyệt đề án phát triển đô thị thông minh.
Bền vững Việt Nam xác định quan điểm.
Mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp.
Và đặc biệt là phân công các bộ xây dựng.
Các văn bản quy phạm pháp luật, hành lang pháp lý.
Xác định những nội hàm.
Triển khai đô thị thông minh.
Mà các địa phương cần quan tâm triển khai.
Bộ Thông tin Truyền thông.
Được giao nhiệm vụ xây dựng.
Khung tham chiếu ICT.
Phát triển đô thị thông minh.
Thì chúng tôi cũng đã ban hành.
Vào ngày 30 tháng 5 rồi.
Và cái khung tham chiếu ICT.
Phát triển đô thị thông minh.
Chính là cái cơ sở để các địa phương.
Xây dựng các cái đề án.
Các dự án phát triển.
Ứng dụng và dịch vụ đô thị thông minh.
Theo một cái kiến trúc tổng thể.
Tương đối đầy đủ toàn diện.
Để đảm bảo triển khai đồng bộ.
Không bị triển khai theo kiểu manh mún.
Với kinh nghiệm viết về đồ án đô thị thông minh.
Cho nhiều tỉnh thành phố.
Đại diện cho tập đoàn VN.
Pt cho rằng.
Để xây dựng một lộ trình.
Chiến lược đô thị thông minh.
Cho các tỉnh thành phố.
Cần đi theo những bước cơ bản.
Đó là khảo sát hiện trạng đô thị.
Mỗi đô thị sẽ có đặc thù riêng.
Nên phải xác định mức độ ưu tiên.
Đặc thù của địa phương.
Và tính toán trên cơ sở thực tế.
Về khả năng tài chính.
Sau đó thì bước thứ ba là thì trên thế giới thì người ta cũng là.
Có ba cái hướng tiếp cận.
Cái thứ nhất thì gọi là kiểu như là.
Gọi là mỏ neo.
Tức là người ta sẽ bám vào.
Những cái thế mạnh của đơn vị đó.
Để xây dựng trước.
Và sau đó thì đã lan dần ra.
Những cái thành phần tiếp theo.
thì cái này nó phù hợp với cả
Những cái đơn vị mà đặc thù.
Kiểu như là phát triển du lịch.
Chẳng hạn như kiểu như là Phú Quốc.
Hay là Đà Lạt chẳng hạn.
thì người ta sẽ tập trung ngay
Vào cái du lịch là cái đầu tiên.
Cái phương pháp tiếp cận thứ hai.
Đó là phương pháp là.
Nền tảng có nghĩa là gì?
Là phải phát triển một cái nền tảng.
Đầy đủ trước.
Tức là rất bài bản.
Phương pháp cực kỳ bài bản.
Nhưng mà chỉ phù hợp với cả.
Những cái tỉnh thành.
Mà có tiềm lực về tài chính.
Kiểu như là thành phố Hồ Chí Minh.
Hay là Hà Nội.
cái phương pháp tiếp cận thứ ba
Đó là mang tính thử nghiệm.
Hà Nội là đô thị lớn.
Không chỉ của Việt Nam.
Mà còn của thế giới.
Đang phải đối mặt với nhiều vấn đề thách thức.
Với nhiều đặc điểm và áp lực.
Của một siêu đô thị.
Câu hỏi đặt ra là Hà Nội.
Lựa chọn chiến lược phát triển đô thị.
Thông minh như thế nào?
Lựa chọn lĩnh vực ưu tiên nào?
Chính quyền không thông minh.
Chính quyền không phục vụ tốt.
Làm sao phục vụ được 10 triệu người.
Lấy nền tảng là dịch vụ công.
Và lĩnh vực thứ hai.
Thì chúng tôi cũng nêu tức.
Chính là cái giao thông đấy.
Là cái ưu tiên thứ hai.
Thế còn nói là chiến lược quả mít.
Thì thấy cái gì cũng cần.
Đúng không ạ?
Đây quý vị đều biết rồi.
Nhưng mà rõ ràng.
Cái giao thông là cái nóng.
Chúng tôi nhận thấy là.
Cái dịch vụ mà có thể.
Là người dân thấy ngay được lợi ích.
Đó là cái dịch vụ.
Mà gọi là phản ánh hiện trường.
Thế là khi mà chúng ta biết là.
Đô thị có rất là nhiều vấn đề.
Nào là rác thải.
Nào là trật tự giao thông.
Nào là trật tự an toàn xã hội.
Nó rất nhiều cái nảy sinh trong hàng ngày.
Thế nếu như người dân.
Có một cái ứng dụng.
Để họ có thể chụp ảnh.
Người ta gửi về cho cơ quan chính quyền.
Người ta báo là những cái hiện tượng.
Xảy ra hàng ngày.
Trên đường phố, đúng không?
Trên khu dân cư.
Và ngay lập tức.
Thì chính quyền.
Có những giải pháp.
Xử lý ngay lập tức.
Ví dụ như là.
Sáng ra tôi chụp ảnh.
Tôi thấy có một cái xe.
Đỗ trái phép.
Trái lòng đường chẳng.
Chụp ảnh thấy khoảng nửa tiếng sau.
Có công an đến xử phạt.
Thì tôi nghĩ là một tuần sau.
Là cái hiện tượng.
Mà gọi là vi phạm.
Luật giao thông như vậy.
Nó sẽ gần như là hết.
Và người dân thấy ngay là.
Hóa ra mình đang tham gia.
Và quản lý đô thị.
Nếu cứ triển khai.
Cứ khen hay.
Khen thông minh.
Nhưng người dân không cảm nhận được.
Lợi ích của triển khai.
Ứng dụng đô thị thông minh.
Thì sẽ rất khó.
Để có được sự ủng hộ.
Có những ứng dụng.
Với chi phí không lớn.
Mà các đô thị.
Có thể lựa chọn.
Để tạo ra những kết quả.
Một cách nhanh chóng.
Đó là những dịch vụ.
Mà người dân thấy ngay.
Lợi ích cho cuộc sống.
Của chính mình.
Từ đó tạo sự hào hứng.
Từ phía người dân.
Bản thân chính quyền đô thị.
Cũng nhanh chóng nhận ra.
Lợi ích từ đô thị thông minh.
Tháng 5 vừa qua.
Dự án trung tâm điều hành thông minh.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Do Viettel triển khai.
vừa được trao giải thưởng viễn thông châu Á.
Ở hạng mục dự án.
Thành phố thông minh sáng tạo nhất châu Á.
Trung tâm điều hành thông minh.
Tỉnh Thừa Thiên Huế.
Do Viettel triển khai.
Và đưa vào vận hành.
từ năm hai nghìn mười tám
Đây là dự án được Viettel xây dựng.
Theo hình thức may đo.
Theo yêu cầu và đặc thù.
Của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và đây cũng chính là điểm độc đáo.
Được Telecom Asia Awards 2019 ghi nhận.
Không cần nguồn kinh phí khổng lồ.
Không làm thay đổi.
Xáo trộn những giá trị văn hóa.
Lịch sử của mảnh đất cố đô.
Mô hình này thành công.
Bởi được xây dựng.
Trên cơ sở đặc điểm riêng.
Của đô thị Thừa Thiên Huế.
Phù hợp với quy mô kinh tế xã hội.
Của địa phương.
Và điều quan trọng nhất.
Đó là bảo đảm nguyên tắc.
Lấy người dân và doanh nghiệp.
Làm trung tâm.
Thực tế hiện bây giờ.
Chúng tôi vẫn cảm nhận được.
Một số cái hiệu quả ban đầu.
Có thể đo đếm được.
Thứ nhất là về cái phía.
Khối cơ quan nhà nước.
Thì trên cơ sở các cái dữ liệu công khai.
Và tăng cường cái sự tương tác của người dân.
Đặc biệt là chúng tôi xây dựng.
Các cái quy chế mang tính chất.
Khá chặt chẽ.
Thì cái việc mà xử lý.
Về mặt thời gian.
Của cơ quan nhà nước á.
Nó rút ngắn rất lớn.
Thậm chí có một vài vụ việc.
Thông thường á, là rút ngắn.
Tới 60% cái thời gian xử lý.
Cái thứ hai là về đối với khối doanh nghiệp á.
Đối với các cái dịch vụ.
Mà cái số lượng doanh nghiệp tham gia.
Vào đầu tư.
Với hàm lượng nhiều.
Thì cái hiệu quả nó lại cao hơn.
Cái thứ ba là liên quan đến người dân thì.
Bây giờ nó là cái dịch vụ đô thị thông minh.
Lấy người dân làm trung tâm.
Thì cái quan trọng nhất là chúng ta phải xác định được là.
Thế nào là người dân làm trung tâm?
Trước khi triển khai dịch vụ đô thị thông minh.
Thì Sở Thông tin và Truyền thông.
Tỉnh Thừa Thiên Huế mỗi năm tiếp nhận được.
Nhiều lắm là 20 vụ việc phản ánh của người dân.
Nhưng từ 9 tháng.
Đầu năm nay với mục tiêu công khai.
Và tương tác đã tiếp nhận hơn 300 vụ việc.
Người dân còn được tham gia.
Tương tác và phản biện trong việc xử lý.
Các vụ việc.
Với siêu đô thị như thành phố Hồ Chí Minh.
Quan điểm về lộ trình xây dựng đô thị thông minh.
Cũng cho thấy quan điểm lấy người dân.
Làm trung tâm trong các quyết định của chính quyền đô thị.
Những ứng dụng được lựa chọn.
Cung cấp có mục tiêu để cuộc sống.
Của người dân tiện ích hơn, cảm thấy hạnh phúc hơn. Cái này đòi hỏi trước hết là chính quyền làm sao phải phục vụ cho người dân tốt nhất. Tức là phải đứng về vấn đề là điều hành quản lý đô thị một cách thông minh.
Đô thị một cách thông minh để qua đó chăm sóc phục vụ người dân tốt nhất. Do đó cái nhiệm vụ đầu tiên của chúng ta nói trong cái việc mà lấy người dân làm trung tâm là phải xây dựng được chính quyền thông minh và quản lý đô thị có một tầm chiến lược. Đó là chúng ta phải nhấn mạnh khía cạnh đó trước. Thành phố Hồ Chí Minh còn đặt ra mục tiêu.
Đồng hành cùng quá trình phát triển đô thị thông minh.
Là phát triển những ứng dụng cho khởi nghiệp sáng tạo.
Dự báo từ nay đến năm hai nghìn.
Trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Và lĩnh vực trí tuệ nhân tạo.
Sẽ có khoảng 5 doanh nghiệp của thành phố.
Sẽ góp mặt trong hệ sinh thái.
Dữ liệu trí tuệ nhân tạo.
Để tạo động lực cho đô thị thông minh đi đến thành công.
Là một trong những nhà cung cấp công nghệ.
Mạng di động hàng đầu thế giới.
Khi được hỏi về đề xuất trong việc thúc đẩy.
Quá trình ứng dụng các công nghệ 4.
Và IoT trong bối cảnh phát triển.
Các thành phố thông minh tại Việt Nam.
Ông Dennis Brunetti, chủ tịch Ericsson.
Khu vực Việt Nam, Myanmar.
Campuchia và Lào cho biết.
Đô thị thông minh được xây dựng bằng công nghệ.
Và dữ liệu có nhiều phương diện để phát triển.
Đề cập tới đô thị thông minh.
Thành phố số là nhắc tới việc.
Thiết lập hệ thống thông tin của thành phố.
Thiết bị xử lý dữ liệu, năng lực tính toán.
Nâng cấp hệ thống công nghệ thông tin.
Tạo nên nền tảng cho đô thị thông minh.
Nhằm giải quyết các vấn đề.
Phát hiện vấn đề với thời gian thực giải quyết ngay.
Tức thì thỏa mãn nhu cầu của người dân.

Wouldn't have imagined Facebook or
Trên thế giới đã có không ít quốc gia.
Xây dựng đô thị thông minh.
Và đã thành công, nhưng cũng có.
Những quốc gia vẫn còn băn khoăn.
Với Việt Nam, nghị quyết của Trung ương đã chỉ ra.
Con đường mà Việt Nam lựa chọn để phát triển.
Đó là chủ động tham gia cách mạng công nghiệp 4.
Đó là xây dựng đô thị thông minh.
Đây là cơ hội.
Để Việt Nam cùng tiến từ vạch xuất phát.
Với rất nhiều quốc gia trên thế giới.
Để có thể sánh vai, thậm chí vượt lên.